Nước hiện nay. Sau khi đưa vào vận hành thương mại, nhà máy nhiệt điện Thái Bình sẽ cung cấp cho hệ thống điện quốc gia sản lượng điện hàng năm là hơn 3,2 tỷ kWh.
Với sự phối hợp cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản, nhà máy nhiệt điện Thái Bình đã được đầu tư những công nghệ hiện đại, đặc biệt là các chỉ số bảo đảm an toàn môi trường được chú trọng hơn hết.
Ngay từ khi lập dự án đầu tư thì bên phía cơ quan tài trợ vốn người ta đã tham gia thẩm định dự án cùng với chúng ta.
Và trong toàn bộ cái quá trình mà lập dự án cũng như là trong quá trình sau khi mà đấu thầu này, rồi là trong quá trình xây dựng thì đặc biệt là người ta quan tâm đến cái công tác an toàn cũng như môi trường của dự án.
Nhà máy nhiệt điện Thái Bình được xây dựng về những năm gần đây nhất, thế cho nên là các cái công nghệ thì đều được áp dụng những công nghệ tiên tiến nhất hiện nay, như là hệ thống lọc bụi tĩnh điện thì được là sản xuất bởi hãng Mitsubishi của Nhật Bản.
Có khả năng lọc bụi lên đến 99,9% lượng bụi có trong khói.
Cái thứ hai đó là hệ thống FGD khử lưu huỳnh trong khói. Thì là hệ thống này cũng được sản xuất bởi hãng Kawasaki của Nhật Bản.
Toàn bộ được cái lượng SO2, cái lượng SOx mà có trong khói là đạt cái quy chuẩn của 22 2009 của khí thải phát điện nhiệt điện bây giờ là đây là công nghệ, đây là đang là công nghệ hiện đại nhất.
Bên cạnh việc đưa hệ thống vận hành nhiệt điện hiện đại đi vào sản xuất, hệ thống bể, kênh mương, xử lý nước thải của nhà máy nhiệt điện Thái Bình cũng đã được đầu tư, bố trí khá đầy đủ.
Quy củ. Các quy chuẩn kỹ thuật rất khắt khe, nhất là về nước thải công nghiệp và nước thải sau xử lý không vượt quá quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về nước thải công nghiệp của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Hệ thống nước thải làm mát và nước thải từ hệ thống lọc RO được kiểm soát chặt chẽ bằng hệ thống giám sát tự động các thông số chất lượng nước thải tương đương chất lượng nguồn nước khai thác tại công trình khai thác nước từ sông Trà Lý.
Các thông số pH trong khoảng từ 6 đến 9, thông số clo dư không vượt quá.
Mg một lít. Thông số nhiệt độ không vượt quá 8 độ C so với nhiệt độ nước đầu vào và tối đa không vượt quá 40 độ C trước khi xả ra sông Trà Lý.
Đối với tất cả những cái dự án, các nhà máy mà xây dựng ở trên địa bàn tỉnh Thái Bình thì Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình có yêu cầu là phải làm một cái hồ kiểm chứng.
Cái hồ kiểm chứng này mục đích là gì?
Là sau khi mà toàn bộ hệ thống xử lý cái nước thải đã được qua hệ thống xử lý nước thải thì phải chảy qua hồ kiểm chứng đấy trước khi mà thải ra ngoài môi trường, để nhìn thấy cái sự sống ở trong cái hồ kiểm chứng đấy.
Thì đối với công ty nhiệt điện Thái Bình thì hiện tại là chúng tôi đã sử dụng các cái sinh vật thủy sinh nuôi ở trong hồ đấy để chứng minh là cái chất lượng nước ở trong đó đảm bảo cho các sinh vật đấy sống.
Ví dụ như chúng tôi thả cá này, ví dụ như chúng tôi thả bèo này.
Với sự quan tâm của các cấp ngành, việc đầu tư đúng mức, lựa chọn công nghệ tốt để xử lý triệt để các vấn đề về khí thải, chất thải, nước thải ngay từ khi chuẩn bị dự án và có thái độ quan tâm, có trách nhiệm một cách tối đa cho vấn đề bảo vệ môi trường thì hoàn toàn có thể hạn chế đến mức thấp nhất những nguy hại có thể có về môi trường ở bất cứ dự án nhiệt điện nào, cũng như bảo đảm cho hệ thống nhiệt điện vận hành ổn định.
Trong quy hoạch điện điều chỉnh thì.
Nó chiếm đến 2030 là chiếm 53% cái điện than. Như thế là rất nhiều cái nhà máy điện than tiếp tục ra đời nữa. Không có cách nào khác.
Cho nên là một vấn đề đặt ra là phát triển điện than là phải cân bằng với cái vấn đề bảo vệ môi trường.
Chúng ta đặt quá cao trong cái việc bảo vệ môi trường ấy thì nó sẽ giá thành mà các nhà máy điện nó sẽ cao lên, thì giá thành điện nó lại cao lên.
Và thứ hai là nó khó thu hút cho các nhà đầu tư.
Thì vấn đề mình phải cân bằng như thế nào vẫn đảm bảo.
Môi trường trong cái điều kiện thích hợp.
Nhưng mà vẫn phải đảm bảo cho cái đầu tư được nhà máy điện.
Chúng ta có thể thấy rằng cùng với việc phát triển nhiệt điện, những năm gần đây cho xỉ phế thải của các nhà máy nhiệt điện đốt than trở thành vấn đề nan giải đối với các nhà quản lý.
Phải sử dụng một diện tích khá lớn ao hồ, đất canh tác nông nghiệp để làm diện tích chứa lượng phế thải này.
Thêm vào nữa, cho xỉ có thể bay tự do trong không khí, gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt của nhân dân.
Trước những tác hại gây ra từ cho xỉ, việc sản xuất tro bay từ nguồn phế thải này đã được chính phủ khuyến khích thực hiện.
Có thể nói việc ứng dụng kịp thời công nghệ sản xuất cho bay vô cùng thiết thực.
Không những xử lý nguồn tro xỉ phế thải khổng lồ, tiết kiệm diện tích hồ chứa mà còn tạo ra những sản phẩm xi măng giúp làm tăng cường độ bê tông lên từ 1,5 tới 2 lần, kéo dài tuổi thọ công trình và rất hiệu quả khi xây dựng những công trình nhiệt điện, thủy lợi.
Đây thực sự là chất phụ gia quý có giá trị kinh tế.
Cao, thân thiện hơn với môi trường.
mà chúng ta dùng cho bay để thay thế
Được cái diện tích đất đai, tiết kiệm được cái tài nguyên khoáng sản, bởi vì khi đã dùng tro bay thì chúng ta hạn chế được rất nhiều cái việc khai thác các cái tài nguyên khoáng sản để sản xuất vật liệu xây dựng mà chúng ta dùng tro bay để thay thế. Thế do đó mà cái vật liệu này các nước phát triển trên thế giới thì họ nói đây là một những cái vật liệu xanh.
Tại nhà máy nhiệt điện Thái Bình, kể từ khi đi vào vận hành chính thức từ đầu năm nay.
Thì tính đến giữa tháng 9, với hơn 1,5 triệu kwh điện thương phẩm được đưa lên lưới điện quốc gia.
Nhà máy đã tiêu thụ hơn 740.000 tấn than, tương đương 214.000 tấn cho xỉ.
Thế nhưng theo các chuyên gia năng lượng thì tại hồ thải xỉ của nhà máy rộng 27 hectare này, lượng.

Đến thời điểm hiện tại thì cái công tác mà bao tiêu rồi là tiêu thụ cái tro xỉ đấy là rất tốt.
Và cái lượng tro xỉ còn thừa để chúng tôi thải ra ngoài bãi thải xỉ là không có.
Theo tính toán của Bộ Công Thương, tổng nhu cầu than cho sản xuất điện của cả nước đến năm 2020 sẽ là 63 triệu tấn.
Năm 2025 là 95,4 triệu tấn và năm 2030 là 128,4 triệu tấn.
Tương đương tổng lượng tro.
Thải ra là 15,09 triệu tấn vào năm 2020, 17 triệu tấn năm 2025, 20,58 triệu tấn năm 2030.
Vì vậy, để bảo đảm các nhà máy nhiệt điện than hoạt động ổn định.
Cần khẩn trương tìm giải pháp để tiêu thụ lượng cho xỉ đang tiếp tục phát sinh và còn tồn tại các bãi thải xỉ hiện nay.
Theo các chuyên gia, khó khăn trong việc tái chế, sử dụng cho xỉ chính là hệ thống tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật trong sản xuất vật liệu xây dựng.
Trong khi đó, thị trường quen sử dụng vật liệu xây dựng truyền thống cũng như thiếu các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp sản xuất vật liệu xây dựng từ cho xỉ đã khiến quá trình này trở nên chậm trễ.
Vì vậy, trong thời gian tới, Chính phủ và các bộ ngành sẽ tiếp tục nghiên cứu, điều chỉnh các chính sách, quy chuẩn nhằm thúc đẩy sử dụng tro xỉ làm vật liệu xây dựng.